Biểu dương Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh triển khai kết luận 44 của Ban Bí thư bài bản, chất lượng, hiệu quả, đi vào thực tế.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục chú trọng tuyên truyền.
Nhân rộng các mô hình tự quản về an ninh trật tự, chú trọng xây dựng lực lượng nòng cốt để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.
Góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.